Tại Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, trong buổi giám sát thực hiện các dự án giao thông.
Nhiều đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố đã chỉ rõ, bên cạnh những kết quả tích cực.
Như kéo giảm kẹt xe và số vụ tai nạn giao thông, vẫn còn không ít những dự án.
Chưa được chuẩn bị kỹ càng, khoa học dẫn đến thi công trì trệ, ảnh hưởng đến đời sống người dân.
Thực tế này kéo theo hàng loạt hệ lụy phát sinh phải thay đổi như điều chỉnh dự án nhiều lần.
Dự án đội vốn dẫn đến tiến độ ì ạch kéo dài nhiều năm.
Nổi cộm là dự án cầu Bưng, cầu Long Kiển, nút giao Mỹ Thủy, đường vành đai 2.
Ngoài ra còn một loạt hạn chế cố hữu khác, đặc biệt là thiếu mặt bằng thi công.
Khiến 70% dự án giao thông đang bị đình trệ.
Nguồn lực đầu tư từ ngân sách còn hạn chế, trong khi hình thức đối tác công tư chưa được hướng dẫn kỹ.
Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết sẽ tập trung thực hiện cơ chế, quy trình đặc thù rút ngắn.
Thời gian bồi thường, hỗ trợ tái định cư và bàn giao mặt bằng dự án có thu hồi đất trên địa bàn.
Để vừa giải quyết bức xúc của người dân, vừa góp phần đẩy nhanh tiến độ các dự án giao thông.